Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Quảng Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia mang tên Huỳnh Thúc Kháng với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Nam.
Nhân kỷ niệm 140 năm ngày sinh quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng, mùng 1 tháng 10 năm 1876, mùng 1 tháng 10 năm 2019.
Tới dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Huỳnh Thúc Kháng sinh ngày 1 tháng 10 năm 1876, là người làng Thạnh Bình, tổng Tiên Giang Thượng, huyện Tiên Phước, phủ Tam Kỳ.
Nay thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Ông là Bộ trưởng Bộ Nội vụ từ năm 1946 đến năm 1947 và quyền Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Từ 31 tháng 5 đến 21 tháng 9 năm 1975.
Trước đó, ông từng giữ chức vụ Viện trưởng Viện Dân biểu Trung Kỳ.
Thời thuộc Pháp. Nổi tiếng với tài năng, đức độ và lòng yêu nước.
Người dân Việt Nam thường nhắc đến ông với một tên gọi gần gũi, cụ Huỳnh.
Nhằm mục đích ôn lại cuộc đời và những công hiến to lớn của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Đối với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Nam.
Đồng thời bày tỏ sự tri ân của Đảng và nhân dân ta đối với nhà trí thức yêu nước nhiệt thành.
Hội thảo khoa học Huỳnh Thúc Kháng với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Nam có ý nghĩa hết sức quan trọng.
thầy thuộc pháp nổi tiếng với tài năng đức độ và lòng yêu nước

Hiến to lớn của cụ Huỳnh Thúc Kháng đối với đất nước, đối với nhân dân Việt Nam.
Đặc biệt là sâu sắc hơn cái sự đóng góp to lớn của cụ trong cái giai đoạn cụ là quyền Chủ tịch nước và là Bộ trưởng Nội vụ.
Hội thảo nhận được 60 tham luận của các nhà quản lý, hoạt động thực tiễn.
Các nhà khoa học và các đồng chí đến từ nhiều cơ quan trung ương và địa phương.
Các tham luận tập trung xác định các nhân tố tác động sâu sắc đến việc hình thành nhân cách.
Con người, con đường chí hướng cứu nước, cuộc đời của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Khẳng định những đóng góp và vai trò quan trọng của cụ Huỳnh Thúc Kháng đối với cách mạng Việt Nam trên nhiều lĩnh vực và tư tưởng.
Nhân cách cao đẹp của cụ có ý nghĩa to lớn đối với công cuộc đổi mới hôm nay.
Tinh thần và tư tưởng đoàn kết của cụ Huỳnh.
Đoàn kết ở đây là đoàn kết toàn dân, đoàn kết tất cả các lực lượng, các đảng phái yêu nước.
Và tinh thần chia sẻ, tinh thần cảm thông và tinh thần sẵn sàng.
Là hy sinh các cái lợi ích của đảng phái, hy sinh những lợi ích của cá nhân.
Hy sinh những lợi ích nhỏ để vì cái lợi ích chung mà lợi ích tối cao.
Đó chính là đoàn kết để đảm bảo cái lợi ích quốc gia dân tộc.
Để vì cái hạnh phúc của nhân dân và vì cái nền độc lập của dân tộc.
Trong cái bối cảnh rất là phức tạp lúc bấy giờ.
Hội thảo cũng là dịp để chúng ta đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống cách mạng vẻ vang, khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh bất khuất.
Kiên cường của các thế hệ cha anh trong các tầng lớp nhân dân, nhất là đối với thế hệ trẻ.
Củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.